Phiên họp thứ 6 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã được xếp lịch để cho ý kiến về dự thảo nghị quyết xử lý kỷ luật cán bộ công chức đã nghỉ hưu có vi phạm.
Tuy nhiên, trong cuộc họp gần nhất của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ vẫn chưa trình được bản dự thảo đang được chờ đợi này.
Sáng ngày 9 tháng 1, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khai mạc phiên họp thứ 6.
Theo chương trình phiên họp, trước khi bế mạc vào chiều ngày 11 tháng 1, Thường vụ sẽ cho ý kiến dự thảo nghị quyết về việc xử lý kỷ luật đối với các cán bộ công chức đã nghỉ hưu.
Tuy nhiên, đến sáng ngày 9 tháng 1, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc tiếp tục thông tin, hiện chính phủ cũng vẫn chưa trình dự thảo nghị quyết về nội dung trên, nên cơ quan thẩm tra chưa thể tiến hành thẩm tra. Việc xem xét cơ sở pháp.